Thưa quý vị, những ngày cận kề các kỳ thi thì trên mạng xã hội, cửa hàng online lại đẩy mạnh việc quảng cáo.
Giao bán những sản phẩm hỗ trợ thi cử như là tai nghe hoặc camera.
Người mua thì không cần mất thời gian mà chỉ cần gọi điện là có thể mua được hàng.
Trong những ngày vừa qua, lực lượng chức năng đã triệt phá được các đường dây mua bán các loại trang thiết bị này.
Các thiết bị công nghệ ghi âm quay hình siêu nhỏ, khó phát hiện được giao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Với mục đích hỗ trợ trong việc thi cử.
Những chiếc camera này được thiết kế để gắn vào các thiết bị như kính mắt, bút viết, đồng hồ, tai nghe.
Người bán hàng công khai video giới thiệu sản phẩm và hướng dẫn cách sử dụng các thiết bị này.
Gọi điện theo số điện thoại được ghi trên video.
Người có nhu cầu mua thiết bị quay lén được đáp ứng ngay lập tức.
Ạ? Ừ. Nó nhỏ hay to không anh? Cái kính nó như kính bình thường.
Bình thường ạ? Nghe tiếng bình thường.
Theo lực lượng chức năng, các thiết bị gian lận trong thi cử ngày càng tinh vi, hiện đại hơn, được giao bán công khai, rầm rộ, đặc biệt vào các dịp thi cử.
Với cái sự phát triển của khoa học kỹ thuật trong tình hình hiện nay thì các cái thiết bị, các cái phương tiện thì ngày nó càng đa dạng về chủng loại, về mẫu mã.
Đặc biệt là các cái thiết bị đấy nó rất là tinh vi, rất là nhỏ gọn và nó gắn với các cái công nghệ, các camera nó gắn vào những cái thiết bị mà gắn với thí sinh.
Ví dụ như là bút, máy, như là đồng hồ, như là kính mắt, như là tai nghe, như là vòng tay, rồi là máy tính. Máy tính mà có những cái vật dụng mà thí sinh được phép mang vào.
Vừa qua, Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với đơn.
Vị chức năng Bộ Công an triệt phá hai đường dây mua bán thiết bị gian lận thi cử với quy mô lớn trên phạm vi cả nước.
Ngay trước kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, thu giữ nhiều tang vật.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng, làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiếp tục kiểm tra, giả soát, xử lý nghiêm các trường hợp quảng cáo.
Cung cấp trái pháp luật các thiết bị ngụy trang siêu nhỏ có tính năng ghi âm ghi hình.
Nhằm kịp thời phát hiện ngăn chặn việc gian lận trong phòng thi, cán bộ thực hiện nhiệm vụ xem thi và giám sát thi đã được nắm bắt những kiến thức cần thiết. Các đơn vị chức năng của chúng tôi cũng đã phổ biến cho lực lượng công an địa phương, rồi lực lượng cán bộ có trách nhiệm liên quan của ngành giáo dục chỉ ra các cái biểu hiện của thí sinh, biểu hiện của thí sinh về thái.
Thái độ, về tâm lý, về đặc điểm trong cái quá trình mà thi để lực lượng chức năng tại phòng thi là dễ dàng nhận biết.
Bởi vì các cái trường hợp mà sử dụng thiết bị công nghệ cao đều có những cái vấn đề hoạt động.
Có những cái biểu hiện nó mang tính quy luật.
Chúng tôi cũng đã bố trí một lực lượng công an ở khu vực đó để phối hợp.
Để xử lý đảm bảo các quy định về pháp luật và yêu cầu về phục vụ công tác xác minh điều tra.
Việc sử dụng các thiết bị ngụy trang siêu nhỏ có tính năng ghi âm, ghi hình.
Đàm thoại hai chiều gây lộ đề trong các kỳ thi.
Là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Sáng nay ngày 27 tháng 6, Tòa án quân sự quân khu thủ đô mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử cựu Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, cựu tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Về tội tham mô tài sản.
Cùng bị xét xử về tội danh trên còn có cựu trung tướng Hoàng Văn Đồng.
Cựu chính ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và ba cựu thiếu tướng khác.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Để tham ô số tiền 50 tỷ đồng từ nguồn ngân sách nhà nước chi cho quốc phòng.
Nguyễn Văn Sơn với vai trò là tư lệnh cảnh sát biển đã gặp trao đổi.
Và yêu cầu Nguyễn Văn Hưng, Cục trưởng Cục Kỹ thuật khi thực hiện mua sắm vật tư thiết bị.
Từ nguồn kinh phí trên phải rút ra 50 tỷ đồng để chuyển lại cho Bộ Tư lệnh sử dụng.
Từ đầu tháng 12 năm 2019 đến đầu tháng 1 năm 2020, nhận đủ tiền từ các nhà thầu.
Trưởng phòng nộp lại toàn bộ tiền cho Nguyễn Văn Hưng để chuyển cho Nguyễn Văn Sơn.
Việc giao nhận tiền đều được thực hiện tại phòng làm việc của ông Hưng và ông Sơn.
Sau khi nhận được 50 tỷ, Nguyễn Văn Sơn chia cho mình và các thuộc cấp là Đồng, Hậu, Quyết và Dũng.
Đến ngày 19 tháng 6 năm 2020, Phạm Kim Hậu đã làm đơn gửi cơ quan chức năng.
Kèm theo hai file ghi âm phản ánh về một số tiêu cực tham nhũng của bản thân.
Và một số cá nhân là thủ trưởng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển liên quan đến công tác mua sắm vật tư trang bị năm 2019.
Quá trình điều tra, các cá nhân đã khai nhận về hành vi sai phạm và tự nguyện nộp lại tiền để khắc phục hậu quả.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 6.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc một người đàn ông tử vong trong tình trạng phần đầu bị thương tích nặng.
Được chia sẻ trên các trang mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Thì trong sáng nay ngày 27 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Kiệt sinh năm 2004, trú tại tp Bạc Liêu để điều tra và xử lý về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Tuấn Kiệt hiện không có việc làm, chỉ ở nhà có dấu hiệu nghiện game và phim khiêu dâm.
Vào khoảng gần 1 giờ sáng ngày 18 tháng 6, Kiệt cầm theo một cây đao dài gần 1 mét đi ra khỏi nhà. Đi được khoảng 20.
Thấy có người đàn ông đỗ xe máy chuẩn bị đem rau ra chợ bán thì Kiệt đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu, mặt và đâm nhiều nhát vào lưng khiến cho người này tử vong.
Khám xét tại nhà của Kiệt, ngoài cây đao trực tiếp chém bị hại, lực lượng công an còn thu giữ thêm một số hung khí khác.
Vào ngày hôm nay 27 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Minh An, sinh năm 1998.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, An rủ Đặng Hoàng Phong sinh năm 2006 cùng một số đối tượng khác mang theo nhiều dao tự chế và hai khẩu súng đi tìm một người tên là Thương để giải quyết mâu thuẫn.
Do không biết nhà Thương, nhóm An đã đi nhầm nhà và nhầm anh Lê Thanh Phong sinh năm 1989 là Thương.
An đã dùng súng bắn trúng tay phải anh Phong gây thương tích.
Biết bắn nhầm người, nhóm An đã nhanh chóng rời khỏi và tiếp tục đi tìm Thương.
Trên đường đi, nhóm của An đã dùng.
Dao chém làm vỡ kính cửa sổ của một nhà dân và tiếp tục dùng súng bắn vào một quán nước gần đó khiến cho nhiều người hốt hoảng.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Đặng Sơn Hải sinh năm 1990 thực hiện, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng thông báo tìm kiếm bị hại.
Quá trình điều tra ban đầu xác định Đặng Sơn Hải đã sử dụng thủ đoạn mượn xe ô tô của nhiều người khác nhau rồi đem bán với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, trong quá trình khám xét chỗ ở của bị can Đặng Sơn Hải, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã tạm giữ một số đồ vật, tài liệu như.
Hợp đồng giao thầu thi công xây dựng công trình, hợp đồng tư vấn quản lý của các dự án Ocean Hill, Swiss Bell Resort Eagle Mũi Né, đường bộ cao tốc Cam Lâm Nha Trang, khu nhà ở gia đình cán bộ tại Cam Lâm, Khánh Hòa.

Trung tướng Nguyễn Văn Sơn gặp và chỉ đạo Đại tá Nguyễn Văn Hưng, khi đó là Cục trưởng Cục Kỹ thuật, phải rút ra 50 tỷ đồng để chuyển lại cho Bộ Tư lệnh sử dụng.
Sau đó, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã tạo điều kiện cho Cục Kỹ thuật bằng cách chỉ đạo phân bổ thêm 29 tỷ đồng, khiến ngân sách đơn vị này tăng lên 179 tỷ đồng.
Tháng 4 năm 2019, có sự thống nhất đồng ý của Trung tướng Hoàng Văn Đồng và ba thiếu tướng là Doãn Bảo Quyết, Phạm Kim Hậu, Bùi Trung Dũng, nên Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã chỉ đạo Đại tá Nguyễn Văn Hưng thực hiện.
Tiếp nhận chỉ đạo của tư lệnh, Đại tá Nguyễn Văn Hưng đã yêu cầu 6 trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Kỹ thuật Hợp thức hóa thông qua 24 hợp đồng được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển ký với 16 doanh nghiệp để giúp rút ruột ngân sách là 50 tỷ đồng.
Có số tiền này, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã chia cho mình và bốn đồng phạm là Trung tướng Hoàng Văn Đồng và ba thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, Phạm Kim Hậu, Bùi Trung Dũng, mỗi người 10 tỷ đồng.
Sau khi bị phát hiện, các bị cáo đã nộp lại số tiền tham mô. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm khởi tố bị can bắt tạm giam đối với đối tượng Maskin Zhukov, 41 tuổi, quốc tịch Nga, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định Maxim Zhukov là người điều hành toàn bộ hoạt động của 6 công ty để hoạt động cho vay tiền qua các trang web.
Vào hồi đầu tháng 3, Công an tp Hcm phối hợp cùng Công an quận Bình Thạnh tiến hành kiểm tra hành chính với 6 công ty có văn phòng làm việc tại tầng 7, tầng 8 và tầng 11 tòa nhà Thủy Lợi 4 trên đường Nguyễn Xí.
Tại đây lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu, dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi cho vay tín dụng tiêu dùng trái quy định.
Các công ty này hoạt động dưới hình thức núp bóng cầm đồ nhưng thực chất là tổ chức cho vay tín dụng đen.
Cơ quan công an cho biết chỉ tính riêng 42 người vay và 247 giao dịch đã hoàn tất thủ tục về mặt dân sự, mức lãi suất thấp nhất trong một giao dịch là 183% một năm, cao nhất tới 2.555% một năm, gấp 10 đến 128 lần so với lãi suất cho phép.
Từ các khoản cho vay, những công ty này đã thu lợi bất chính hơn 442 triệu đồng.
Bước đầu, công an tp hcm đã khởi tố 22 người.
Là giám đốc, trưởng nhóm nhân viên của 6 công ty trên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó Maxim Zhukov là ông trùm, có vai trò điều hành tất cả hoạt động của 6 công ty trên.
Hiện đối tượng đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Nguyễn Như Hùng, trú tại huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Trước đó, cơ quan điều tra cũng đã chuyển truy tố ba đối tượng đến nhà chém Hùng là Trần Trung Tuyền, Trần Trung Thành và Hồ Tam Trung, đều trú tại huyện Crong Bông cũng về tội giết người.
Theo điều tra vào ngày 8 tháng 2 năm 2022, Tuyền đến nhà Hùng ăn nhậu và giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Tuyền đã điện thoại cho Trung và Thành để quay lại đánh Hùng.
Hậu quả Hùng bị chém thương tích 18%, còn Tuyền bị chém thương tích 25% và tất cả bốn đối tượng của hai nhóm đều bị bắt về tội giết người.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tấn công trụ sở xã Ea Tiêu Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Liên ngành công an, viện kiểm sát và tòa án tỉnh Đắk Lắk vừa có thư kêu gọi vận động các đối tượng còn lại ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
Về phía nhân dân, sau khi xảy ra vụ việc, bà con khắp các buôn làng đều nêu cao tinh thần cảnh giác, không nghe, không tin, không theo kẻ xấu.
Đặc biệt là luôn tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Sau mỗi bữa cơm tối, người đàn ông này lại tranh thủ cùng với lực lượng công an xuống từng hộ dân để tuyên truyền.
Qua những phân tích của ông, bà con nơi đây hiểu rõ hơn bản chất của nhóm đối tượng khủng bố tại huyện Chư Quynh.
Từ đó chủ động kiên quyết không nghe theo những lời rụ rỗ của kẻ xấu.
Từ giờ phải vạch mặt bọn xấu, không để được chúng tuyên truyền, lợi dụng chia rẽ bà con, lôi kéo mọi người làm việc xấu.
Có đối tượng nào xấu là bà con nói ngay, đừng tin chúng nó lừa đấy, không nghe theo chúng nó đâu.
Còn tại xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, dù chưa ghi nhận có đối tượng nào sinh sống trên địa bàn tham gia vào vụ việc ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Tuy nhiên, do đặc điểm là xã biên giới, rất có thể các đối tượng sẽ lợi dụng để trốn hoặc vượt biên trái phép.
Nhận định rõ nguy cơ này nên từng buôn, từng hộ, từng người dân nơi đây.
Đều luôn cảnh giác cao độ.
Từ hôm xảy ra vụ việc, người dân ở đây đi nương hay dãy đều để ý có người lạ mặt nào khả nghi là báo ngay cho công an xã.
Không cho các đối tượng trốn hay vào làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Buôn làng ở đây từ trước tới giờ chỉ tin nghe theo Đảng và nhà nước.
Pou. Không nghe lời kích động kích bác, tuyên truyền bà con là dân dân ở đây là chăm lo đời sống, phục vụ kinh tế cho bà con, không được theo, không được đi, không được nghe tuyên truyền xuyên tạc của phản động ở ngoài.
Cái đó thì bà con rất là yên tưởng.
Việc ra vào vườn quốc gia York Don cũng được người dân phối hợp cùng các lực lượng chức năng kiểm soát nghiêm ngặt.
Công tác trao đổi thông tin giữa công an, kiểm lâm, biên phòng được tăng cường, đảm bảo không để sót lọt đối tượng.
Kiểm tra tất cả các phương tiện đi ra vào.
Trên cái quốc lộ 3 này, đối tượng lạ mà khi kiểm tra mà không dừng, không tải không dừng, đi vào hay đi ra.
Thì giữa ban lãnh đạo của trạm là phối kết hợp với công an xã nơi gần nhất là sẽ tiến hành điện thoại để phối kết hợp.
Để chặn đầu, để kiểm tra đối tượng đó là như thế nào.
Luôn cảnh giác trước các âm mưu thủ đoạn lôi kéo, chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Tuyệt đối không tin, không nghe theo kẻ xấu.
Mỗi người dân Đắk Lắk đều đang là một chiến sĩ trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự.
Chung sức, đồng lòng, tất cả đều cố gắng để bảo vệ cuộc sống bình yên vốn có trên mảnh đất Tây Nguyên.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá hai đường dây mua bán thiết bị gian lận thi cử ngay trước kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, thu giữ nhiều tăng vật.
Theo đó, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát hiện một số trường hợp trên địa bàn có hành vi mua bán, thuê lại các thiết bị gian lận trong thi cử.
Của một đối tượng 33 tuổi trú tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều bộ tay nghe micro siêu nhỏ.
Để kết nối với điện thoại di động nhằm phục vụ gian lận trong thi cử.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua các thiết bị trên từ nước ngoài, bán cho những người có nhu cầu để kiếm lời.
Ngoài ra, bản thân còn tổ chức đường dây gian lận thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ trên cả nước với hình thức cho thuê bộ thiết bị trên.
Khi thí sinh vào phòng thi thì sẽ dùng camera siêu nhỏ dạng cúc áo bí mật chụp ảnh, quay video gửi đề thi cho nhóm đối tượng ở bên ngoài.
Sau đó đọc đáp án vào phòng thi cho thí sinh. Tùy loại chứng chỉ mà giá tiền giao động từ 5 cho đến 14 triệu đồng.
Trước đó, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập một đối tượng trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Để làm rõ về hành vi mua bán các thiết bị gian lận trong thi cử.
Hiện cơ quan công an vẫn đang đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác tuần tra tại khu dân cư số 2 huyện Bạch Long Vĩ, công an huyện Bạch Long Vĩ.
Thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện và bắt quả tang Vũ Văn Tuân có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trong thùng hàng của Vũ Văn Tuân đang vận chuyển, công an đã phát hiện bên trong có 8 túi ni lông.
Chứa hơn 32 gam ma túy đá. Tổ công tác đã lập biên bản niêm phong số tăng vật trên.
Khám xét nơi ở của Vũ Văn Tuân, phát hiện thêm 20 ống nhựa chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Bước đầu đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Tuân mua về để sử dụng.
Thưa quý vị và các bạn, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Từ ngày 20 cho đến ngày 26 tháng 6, mưa lớn và sạt lở đất đã gây ra nhiều thiệt hại tại các địa phương.
Tính đến 18 h ngày 26 tháng 6, mưa lũ tại khu vực Bắc Bộ đã làm một người chết ở Bắc Cạn.
Một người mất tích ở Lạng Sơn và các thiệt hại khác.
Tại tỉnh Bắc Cạn, mưa lớn kèm theo gió mạnh đã làm sạt lở tan luy dương, tốc mái nhiều nhà dân.
Tại Bắc Giang, Lạng Sơn, mưa lớn cũng làm 40 nhà hư hỏng do sạt lở đất, sét đánh.
Hectare lúa hoa màu bị ngập úng tại Lạng Sơn.
Còn tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, xuất hiện trận mưa lớn đã khiến cho nhiều khu vực bị ngập cục bộ.
Hàng loạt cây xanh trên địa bàn bị đổ, bật gốc do mưa to gió lớn.
Ngoài ra trên địa bàn các tỉnh Sóc Trăng, Vĩnh Long cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền các địa phương đã tổ chức hỗ trợ thăm hỏi người tử vong.
Tìm kiếm người mất tích, huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục thiệt hại và sớm ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, cơ quan chức năng thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đang điều tra nguyên nhân tử vong.
Của hai người trong một gia đình ở phường Hà Lâm.
Và thông tin ban đầu thì vào dạng sáng nay ngày 27 tháng 6, UBND phường Hà Lầm nhận được tin báo.
Tại nhà dân ở tổ 4 khu 2 phường Hà Lầm đã xảy ra một vụ cháy nghi là do sét đánh trong trận mưa đêm qua.
Và tại hiện trường thì người dân đã phá cửa vào dập lửa, phát hiện tại tầng dưới căn nhà có hai thi thể.
Một nam một nữ, trên người các nạn nhân có nhiều vết cháy.
Cơ quan chức năng địa phương đang phong tỏa hiện trường, tiến hành khám nghiệm điều tra nguyên nhân vụ việc.
Một thông tin tiếp theo, thưa quý vị.
Vào chiều nay ngày 27 tháng 6, học sinh lớp 12 trên cả nước sẽ làm thủ tục dự thi ở các điểm thi.
Để dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Năm nay, việc tổ chức kỳ thi cơ bản giữ ổn định như năm 2022. Bộ Giáo dục Đào tạo chỉ đạo chung.
Các tỉnh thành chủ trì toàn bộ công tác tổ chức thi tại địa phương.
Các hội đồng thi tổ chức làm thủ tục dự thi cho thí sinh trong chiều ngày 27 tháng 6.
Để xác nhận thông tin chính xác cho các em.
Thí sinh sẽ chính thức làm bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông trong 2 ngày.
Ngày 28 và ngày 29 tháng 6.
Và năm nay tổng số thí sinh đăng ký dự thi là một triệu.
Hà Nội là địa phương có số thí sinh dự thi lớn nhất cả nước, vì vậy EVN Hà Nội đã lập phương án.
Đảm bảo điện an toàn và ổn định tại tất cả các điểm, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, các điểm tổ chức phục vụ hội đồng thi.
Ban dọc phách chấm thi, điểm phục vụ in sau đề thi, phúc khảo và 189 điểm thi.
trong thời gian từ ngày hai mươi bảy đến ngày ba mươi tháng sáu